Kính thưa quý vị, Bệnh viện Thống nhất Tp Hcm cho biết đã tiếp nhận cấp cứu hai trường hợp biến chứng nặng.
Sau khi sử dụng chất kích thích như nước vui, thuốc lắc.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân nam 50 tuổi ở Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi sử dụng thuốc lắc trong tiệc rượu tại quán với bạn bè.
Người này có dấu hiệu lừ đừ nên được người nhà đưa đi cấp cứu.
Bệnh nhân được bác sĩ chẩn đoán ngộ độc chất amphetamine trong thuốc lắc.
Nên được chỉ định điều trị tích cực, bù nước, thở oxy, theo dõi dấu hiệu sinh tồn.
Trường hợp thứ hai là cô gái 23 tuổi ở Tân Phú, được bạn bè rủ rê sử dụng nước vui trong tiệc sinh nhật.
Khoảng 2 giờ sau đó, bệnh nhân bị suy hô hấp, hôn mê.
Sau khi tiếp nhận, ekip điều trị tiến hành đặt ống nội khí quản, thở máy, nâng đỡ thể trạng.
Đến sáng nay, bệnh nhân đã được rút ống nội khí quản, tình trạng ổn định. Ngộ độc cái chất gây nghiện nó có 3 giai đoạn: giai đoạn nhẹ, giai đoạn trung bình và giai đoạn nặng. Nếu mà mức độ nhẹ thì
bệnh nhân được bác sĩ chẩn đoán ngộ độc chất amphetamine trong thuốc lắc

Khó bỏ được và cai nghiện khá khó khăn. Theo thống kê, mỗi năm Bệnh viện Thống nhất tiếp nhận trung bình 5 đến 7 ca phải cấp cứu sau khi sử dụng các chất như ma túy, thuốc lắc.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên bệnh viện tiếp nhận điều trị một trường hợp uống nước vùi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đại Tuấn Anh, sinh năm 1999, quê Đắk Lắk.
Trần Quang Trà sinh năm 1997, trú tại quận 4 và Phạm Thành Đạt sinh năm 1999, ngụ tại quận 11.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 12 năm 2023, ông Anderson Ethan Raymond, sinh năm 1976.
Quốc tịch Bỉ đến quán bar Fiction số 96 Pasteur, phường Bến Nghé, quận 1 uống rượu.
Tại đây, ông Anderson đề nghị Ngô Kế Duy, sinh năm 2005, là nhân viên phục vụ đến ngồi cùng.
Ông Anderson kêu một ly rượu loại Bombay giá 175.000 đồng và lấy 500.000 đồng ra trả.
Đối tượng trong quán này đã tính tiền một ly rượu Bombay giá 175.000 đồng và tính gian thêm một ly cocktail giá 250.000 đồng.
Tổng cộng thu của nam du khách là 425.000 đồng.
Sau đó, các đối tượng này đã gian lận tính thêm 7 ly nước uống các loại với tổng số tiền phải trả là 1.600.000 đồng.
Thấy sự việc ồn ào nên Nguyễn Thị Yến, chủ quán bar, từ phía ngoài vào đứng trước cửa.
Cùng lúc này, Trần Quang Trại, Nguyễn Đại Tuấn Anh chạy ra chặn trước cửa không cho ông Anderson ra khỏi quán.
Trài và Tuấn Anh đứng phía sau lưng.
Ông Derson dùng vũ lực đè ông nằm sấp, úp mặt xuống đất.
Quá bức xúc, ông Anderson đến công an phường Bến Nghé trình báo vụ việc.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi, vai trò đồng phạm của những người có liên quan còn lại để xử lý nghiêm.
Vào ngày hôm nay, thì Công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa xác lập chuyên án triệt phá thành công một đường dây tàng trữ.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh có yếu tố xuyên quốc gia giữa Việt Nam và Lào.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Công an tỉnh Bình Thuận tiến hành bắt quả tang Sa Văn Tiến, 29 tuổi, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Khi đối tượng mang theo 1 kg ma túy đá đến bến xe Bắc Phan Thiết để tiêu thụ. Qua đấu tranh.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho Trịnh Minh Sản, 51 tuổi và Đào Thị Ánh, vợ Sản, 49 tuổi.
Trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum với tiền công là 10 triệu đồng. Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai vợ chồng Sản.
Và Ánh thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Xác định Sản đang có mặt tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Trinh sát đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Ninh mật phục bắt quả tang Sản cùng Đinh Thị Hà, 46 tuổi.
Hà là người tình và là một mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy của Sản.
Đồng thời bắt giữ Thao Minh Xá, 47 tuổi, trú tại tỉnh Kon Tum, khi các đối tượng đang mang 2 kg ma túy giao cho khách.
Tại nơi ở của Xá, trinh sát thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Tổng số ma túy thu giữ được là 5 kg ma túy đá và nhiều tăng vật khác.
Theo đó, Trịnh Minh Sản mua ma túy tại Lào, sau đó đưa về nhà tại Kon Tum rồi chuyển ma túy đi các tỉnh để tiêu thụ.
Liên quan đến vụ án giết người gây rối trật tự công cộng và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra trên địa bàn xã Phú Đức, huyện Long Hồ vào tối ngày 28 tháng 7 năm 2000.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết cơ quan điều tra đã tiếp tục khởi tố thêm.
Bị can Huỳnh Khánh Duy, trú tại huyện Mang Thít để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 28 tháng 7 năm 2023, tại quán bia trên địa bàn.
Phạm Quốc Huy xảy ra mâu thuẫn với hai thanh niên dẫn đến ẩu đả.
Nghe tin Huy bị đánh, Nguyễn Huy Thành, Nguyễn Minh Nghiệp, Trần Thanh Sĩ và Trần Tuấn Tài.
Đã mang theo súng và hung khí đến quán giải quyết mâu thuẫn, dẫn đến một trong hai thanh niên tử vong.
Sau khi xảy ra vụ án, Tài và Sĩ đã về nhà của Duy ở xã Bình Phước, huyện Mang Thít.
Cất giấu quần áo đã mặc lúc gây án và Duy đã chở Tài và Sĩ ra đường đón xe ô tô để bỏ trốn.
Hiện Công an tỉnh Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế.
Quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng trú tại xã Đại An.
Huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao giả chữ ký hồ sơ.
Tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên quỹ tín dụng Đại An tin tưởng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền giải ngân.
Gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 18 tháng 12 năm 2017.
Vũ là cán bộ tín dụng thuộc quỹ tín dụng Đại An.
Đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân, tài sản của 18 người.
Là khách hàng vay vốn gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng.
Lập giả hợp đồng thế chấp tài sản.
Trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay.
Chiếm đoạt số tiền.
Được giải ngân gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt một đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Khi đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Đang tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thì phát hiện một xe tải có nhiều biểu hiện nghi vấn nên cho dừng xe để kiểm tra.
Kiểm tra trên xe có chứa.
Nhiều đồ mỹ phẩm không rõ nguồn gốc, tổng giá trị tang vật khoảng 45 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Trương Văn Sơn không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành đưa đối tượng, tăng vật và phương tiện về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã triệu tập một người bán hàng rong sinh năm 1900.
Ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình tới trụ sở để làm rõ về hành vi chặt chém khách nước ngoài.
Theo đó, sáng cùng ngày 24 tháng 3 trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh người bán hàng rong dạo phố ở Hoàn Kiếm.
Bán được ba chiếc bánh rán với giá 50 đồng cho hai du khách người nước ngoài.
Ngay khi nắm được thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã ra soát và làm rõ hành vi trên.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày tại khu vực gần quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý người này với hai lỗi vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị, mức xử phạt là 200.000 đồng.
An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Phước phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Triệt phá vụ án đối tượng mạo danh Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV để lừa đảo đầu tư dự án sân bay Long Thành.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2023.
Người phụ nữ 46 tuổi trú tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân để vào các hội nhóm trên Facebook để kết bạn làm quen.
Tại đây có tài khoản Facebook tên là Quốc Bảo Nguyễn kết bạn làm quen với chị.
Sau đó, đối tượng này đã mạo danh Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV mời gọi đầu tư vào dự án sân bay Long Thành, Đồng Nai.
Rồi lừa đảo mất 2,9 tỷ.
Đồng của chị này. Kết bạn Facebook với em, nói chuyện hỏi thăm nhau sức khỏe rồi.
Hỏi thăm gia đình, xong cái mới dụ em là đối tượng có đang làm ở cái công ty sân bay Long Thành Đồng Nai.
Có một cái gói ưu tiên cho đối tượng, xong đối tượng làm cho em một cái tài khoản, kêu em là cùng đầu tư để kiếm lợi nhuận.
Sau đó đối tượng có tài khoản Facebook Nguyễn Quốc Bảo đã gửi đường link và nói chị này tải app.
Sân bay Long Thành về đăng ký tài khoản và thử đầu tư vào các dự án trên app.
Mới đầu chị nạp 50 triệu đồng vào tài khoản trên app để đầu tư thử với lợi nhuận là 0,3.
Thì hệ thống báo chị đã đầu tư thành công và chuyển tiền lãi cùng tiền gốc vào tài khoản ngân hàng do chị đăng ký.
Thấy đầu tư vào dự án có lời và được chuyển khoản đầy đủ cả gốc và lãi.
Nên chị này tin tưởng và tiếp tục nộp tiền đầu tư nhiều lần với tổng số tiền lên đến 2,9 tỷ đồng.
Lúc này chị yêu cầu được rút tiền đầu tư thì đối tượng lấy nhiều lý do không cho.
Rút và sau đó đã chặn Facebook của chị và chặn không cho chị đăng nhập vào tài khoản app sân bay Long Thành.
Lúc này chị mới biết mình bị lừa.
Em cũng có tìm hiểu, cũng có xem trên mạng.
Thì em thấy nó thực tế nó cũng có đầy đủ cái hình ảnh thực tế của cái dự án sân bay Long Thành Đồng Nai đó.
Xong rồi em thấy vậy là em cũng đầu tư để kiếm lợi nhuận.
Nhận được tin báo tố giác của bị hại.
Công an tỉnh Bình Phước đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Qua đó đã xác minh được tài khoản Facebook Quốc Bảo Nguyễn là Nguyễn Minh Thế, 28 tuổi.
Trú ở phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Và đã bắt giữ được đối tượng khi từ Campuchia về đến Việt Nam.
Họ tạo ra một cái app y như thật, như là app y ACB vậy đó.
Thì hàng ngày thì lập trình viên đó họ theo dõi cái công ty của ACV.
Tăng biến như thế nào và cổ phần gì đó thì họ sẽ dự đoán ra.
Có thể KCB vừa mới đăng.
Hôm nay mới đăng hôm nay nó có thể nó đã thay đổi theo cái hình thức đó rồi.
Nhanh như vậy đó rồi người Việt Nam mình lên chứ thói quen là lên kiểm tra trên Google.
Thì Google nó sẽ hiện lên những thông tin đó là rất là sự thật luôn.
Nên cái người Việt Nam mình có cảnh giác cỡ nào thì cũng vẫn bị lừa.
Tại vì cái hình thức nó quá tinh vi, nó thay đổi rất là nhanh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thế khai nhận vào tháng 3 năm 2000.
Thí sang Campuchia để làm việc cho một công ty lừa đảo.
Với nhiệm vụ sử dụng tài khoản Facebook và các hội nhóm trên Facebook kết bạn làm quen.
Sau đó rụ rỗ các con mồi chuyển tiền đầu tư vào các dự án trên app của công ty.
Với mức lương 800 đô la Mỹ một tháng và hoa hồng là 8% tổng số tiền của khách hàng đầu tư.
Trên môi trường mạng thì đề nghị người dân phải lưu ý vấn đề gì này.
Tất cả những cái gì đều có thể làm giả được.
Kể cả Facebook, Zalo, rồi các cái ứng dụng, các cái đường link đều có thể làm giả.
Cái đối tượng có thể tạo ra những đường link ứng dụng nó gần giống với những cái ứng dụng mà của các cái tổ chức cá nhân chính thống. Cho nên người dân.
Hết sức là chú ý, không thực hiện bất cứ giao dịch.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Trần Thế Đại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.